Phiên tòa lưu động xét xử 18 đối tượng về hai tội giết người và gây rối trật tự công cộng.
Tuyên phạt đối tượng Tạ Công Trí, sinh năm 1993, trú huyện Hoài Ân, bản án tù chung thân.
Bảy đối tượng còn lại nhận mức án từ 9 tháng đến 18 năm tù giam, tổng cộng hơn 100 năm tù.
Theo cáo trạng, xuất phát từ mâu thuẫn trong lúc ăn nhậu giữa hai nhóm thanh niên do hai đối tượng.
Nguyễn Phúc Nguyên và Hồ Ngọc Vương cầm đầu. Đêm 29 tháng 8, Nguyễn Phúc Nguyên chở Tạ Công Trí.
Bùi Văn Trường mang theo hung khí đi tìm đánh nhóm Hồ Ngọc Vương thì gặp nhóm của Vương đang đi xe máy ngược chiều.
Tạ Công Trí ngồi sau đứng trên yên xe cầm dựa chém vào những thanh niên ngược chiều.
Khiến Phan Hoài Khương mới 15 tuổi 9 tháng đứt cổ và chết tại chỗ.
Liên quan đến vụ triệt phá ổ nhóm đánh bạc bắt giữ 13 đối tượng tại Hưng Yên.
Công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với các đối tượng này.
Về tội đánh bạc và gá bạc.
Như tin đã đưa, ngày 17 tháng 8 tại nhà Nguyễn Văn Hạ ở huyện Văn Lâm.
Phòng Cảnh sát hình sự phối hợp với Công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên đã bắt quả tang 14 đối tượng.
Chủ yếu là người huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Một số đối tượng ở tỉnh Hải Dương và Bắc Ninh đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức đánh liêng và chắn.
Bảy đối tượng đã lợi dụng sơ hở để bỏ trốn.
Thu tại chỗ và trong người các đối tượng 80 triệu đồng tiền mặt và nhiều vật chứng liên quan.
Đối tượng Hạ là chủ nhà, không tham gia đánh bạc.
Nhưng khi các con bạc thắng lớn phải trả cho Hạ chủ nhà mỗi ván 200.000 đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên đã bắt được một đối tượng bỏ trốn.
Và tiếp tục truy bắt 6 đối tượng còn lại.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ hôm qua đã tiến hành kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy.
Tại xí nghiệp May Vũ Thư thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Phong.
Kết quả kiểm tra cho thấy.
Xí nghiệp may Vũ Thư đã trang bị tổng số 30 bình chữa cháy.
Tại các xưởng sản xuất đã bố trí các phi nước với dung tích 200 lít.
Để phục vụ công tác chữa cháy ban đầu.
Hệ thống điện được đấu nối theo quy định.
Có atomat bảo vệ riêng cho từng khu vực.
Điện sản xuất, điện sinh hoạt, điện chiếu sáng.
Tại các cửa ra vào đã lắp đặt đèn chiếu sáng sự cố và đèn hướng dẫn thoát nạn.
Tuy nhiên, hệ thống các đầu báo cháy chưa có đủ điều khiển trung tâm nên chưa hoạt động được.
Xí nghiệp chưa lắp đặt hệ thống cấp nước chữa cháy, hệ thống báo cháy tự động.
Đoàn kiểm tra đề nghị trong thời gian tới, xí nghiệp cần khắc phục ngay những tồn tại trên.
Đồng thời phải xây dựng phương án chữa cháy cơ sở.
Tổ chức tập huấn nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy cho đội chữa cháy cơ sở và cán bộ, công nhân viên.
Thường xuyên duy trì công tác tự kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy.
Bảo quản, bảo dưỡng phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Và có thể khẳng định rằng là công tác phòng cháy chữa cháy không chỉ chú trọng riêng tại một tỉnh nào.
Bởi vì qua rất nhiều vụ cháy đã xảy ra trên cả nước thì cho thấy là mỗi người, mỗi nhà và mỗi địa phương.
Đều rất cần nâng cao ý thức về công tác phòng cháy chữa cháy. Phòng còn hơn là chữa, phải không chị Thanh Xuân?
Vâng, tôi cũng đồng ý với quan điểm của anh Vũ.
Và tôi cũng được biết là tại một số nơi thì với quy mô sản xuất nhỏ lẻ.
Hoạt động thiếu quy hoạch đồng bộ, nhân công chủ yếu là lao động phổ thông.
Ý thức phòng cháy chữa cháy chưa cao, hệ thống trang thiết bị, phương tiện chữa cháy tại chỗ không đảm bảo.
Đó là những bất cập rất lớn trong công tác phòng cháy chữa cháy tại khu vực nông thôn hiện nay.
Đặc biệt là ở các làng nghề truyền thống.
Vâng, và thực trạng này thì đòi hỏi các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương.
Cần phải có giải pháp hiệu quả và tích cực để tuyên truyền, nâng cao hiểu biết của người dân.
Thực hiện đầy đủ các quy định về phòng cháy chữa cháy và phòng ngừa đến mức tối đa.
Nguy cơ hỏa hoạn có thể xảy ra.
Huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội. Địa bàn hiện tập trung đến 42 làng nghề truyền thống.
Trong đó có những làng nghề đặc biệt nguy hiểm về cháy nổ.
Điển hình là làng nghề sản xuất đồ mỹ nghệ xã Vạn Điểm. Hơn 300 cơ sở sản xuất kinh doanh.
Nhà xưởng tập trung xen lẫn trong các khu dân cư, đầu tư cơ sở vật chất thiếu đồng bộ.
Hạ tầng phòng cháy chữa cháy còn nhiều hạn chế.
Quá trình sản xuất với nguyên vật liệu chủ yếu là các chất dễ cháy, sinh nhiệt.
Khiến nguy cơ cháy nổ tại đây có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Phòng cảnh sát phòng cháy cháy 12 đầu tư quan tâm nhiều đến công tác phòng cháy tại các làng nghề nguy hiểm cháy nổ.
Chính vì vậy là trong những năm gần đây thì đối với địa bàn của huyện Thường Tín và Phú Xuyên.
Các cái vụ cháy nổ xảy ra có nhưng rất nhỏ.
Và sau khi xảy ra cháy thì quần chúng nhân dân và lực lượng dân phòng ở đây người ta tổ chức được.
Và dập tắt được ngay đám cháy, không để xảy ra cháy to, cháy lớn gây thiệt hại nghiêm trọng về tài sản.
Mặt khác thì chúng tôi chỉ đạo cán bộ phụ trách địa bàn tham mưu cho Ủy ban dân các xã thị trấn.
Kiểm tra các cơ sở kinh doanh sản xuất để kịp thời phát hiện và xử lý các hộ kinh doanh.
Không chấp hành các quy định về công tác phòng cháy.
Cũng nghĩ về cái chuyện là hàng hóa nhà tôi này nó đều hàng đồ giá trị.
Đâm là tôi cũng sợ nó cháy, đi xem tivi nhiều cũng thấy nó cháy nổ các nơi kho đồ gỗ đấy.
Nên tôi về tôi phải sắm cho các cái bình phòng cháy chữa cháy đấy về để hướng dẫn các chị em làm ở đây này.
Trước những khó khăn bất cập liên quan đến đầu tư cơ sở hạ tầng, phương tiện phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Công tác tự phòng ngừa được xác định là yếu tố quan trọng nhất để đảm bảo an toàn sản xuất kinh doanh cho người dân.
Mỗi hộ gia đình phải tự trang bị, tự kiểm tra, tự chịu trách nhiệm.
Chính quyền địa phương kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các cơ sở vi phạm quy định.
Phòng cháy chữa cháy. Tổ chức duy trì hiệu quả hoạt động các đội dân phòng, đội chữa cháy cơ sở.
Xem công tác tuyên truyền là hoạt động thường xuyên, liên tục.
Từ đó từng bước thay đổi nhận thức của người dân đối với công tác phòng cháy chữa cháy.
Đối với cái công tác phòng cháy cháy là ủy ban luôn luôn là quan tâm và thường xuyên.
Là có những buổi tuyên truyền và những buổi quán triệt rõ ràng cho nhân dân.
Và đi kiểm tra và đã xử lý phạt hành chính.
Kiên quyết nhưng đối với trường hợp là chấp hành không tốt.
Đối với các chủ kinh doanh sản xuất mà không quan tâm đầu tư công tác phòng cháy.
Mà để xảy ra cháy trước hết là thiệt hại tài sản của cá nhân mình.
Và làm thiệt hại đến tính mạng của con người và ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Thế ngoài ra thì chúng tôi đầu tư để cho nhận thức được sâu sắc về công tác phòng cháy.
Và chịu trách nhiệm khi cho cháy xảy ra thì phải là người đầu tiên phát hiện.
Và xử lý kịp thời để tránh các sự cố cháy to, cháy lớn gây cháy lan.
Hà Nội hiện tập trung hơn 1.350 làng nghề.
Với rất nhiều khó khăn bất cập liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy yêu cầu các chủ cơ sở sản xuất kinh doanh.
Cần có trách nhiệm và đầu tư thỏa đáng vào công tác phòng cháy chữa cháy.
Đảm bảo đúng các quy định và an toàn cháy nổ.
Đồng thời, các hoạt động kiểm tra sẽ được tiến hành thường xuyên.
Nghiêm khắc xử phạt và kiến nghị đình chỉ hoạt động nếu cơ sở sản xuất liên tục vi phạm.
Mùa mưa bão đang đến gần, cùng với những phương án ứng phó cần thiết.
Chính quyền huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam đặc biệt quan tâm đến công tác di dời dân khỏi vùng có nguy cơ sạt lở.
Cùng với 20 triệu đồng hỗ trợ theo quyết định 1776 của Chính phủ về di rời dân khỏi vùng có nguy cơ sạt lở cao.
Huyện Nam Trà My đã vận động các ban ngành đoàn thể từ huyện đến xã.
Chung tay giúp 82 hộ đồng bào Ca Dong, Xê Đăng ở bốn xã Trà Mai, Trà Tập, Trà Dơn và Trà Cang về nơi ở mới an toàn.
Bên cạnh đó.
Nam Trà My còn huy động sức dân thông qua các kho thóc nhân đạo để trợ giúp kịp thời cho hàng trăm nhân khẩu.
Giúp họ ổn định cuộc sống nơi làng mới.
Cho tới thời điểm này, 100% hộ dân ở những nơi nguy hiểm đã được chuyển đến nơi ở mới.
Đảm bảo an toàn cho đồng bào khi mùa mưa sắp đến gần.
Nhằm chủ động ứng phó trong mùa mưa bão năm nay được dự báo là có diễn biến hết sức phức tạp.
Lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh Hưng Yên đang tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Tăng cường tuần tra kiểm soát.
Đặc biệt là tại các tuyến đò ngang nhằm đảm bảo an toàn về tài sản và tính mạng cho người dân.
Trong mùa mưa bão, ghi nhận của nhóm phóng viên INTV tại tỉnh Hưng Yên.
Tỉnh Hưng Yên có 19 bến đò ngang và trên 50 bến tập kết vật liệu xây dựng.
Được phân bổ dọc các tuyến sông Hồng và sông Luộc.
Lưu lượng các phương tiện tham gia giao thông khá dày đặc.
Mỗi ngày có vài trăm lượt tàu phà, thuyền cùng hàng nghìn lượt khách qua lại trên sông.
Điều này tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Nhất là khi đang bước vào mùa mưa bão, mực nước trên sông dâng cao.
Trước thực trạng trên, lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh thường xuyên có mặt.
Tại các tuyến sông, tuần tra nhắc nhở ý thức chấp hành luật giao thông đường thủy cho người dân.
Chúng tôi thường xuyên tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát đối với các chủ phương tiện.
Và nhắc nhở các chủ phương tiện yêu cầu các hành khách khi đi qua sông phải mặc áo phao theo quy định.
Cái thứ hai là thường xuyên nhắc nhở các chủ phương tiện.
Bảo trì bảo dưỡng phương tiện để đảm bảo cho vận hành cho hành khách qua sông được đảm bảo an toàn.
Còn nếu như các chủ phương tiện mà vi phạm, chúng tôi sẽ xử lý theo nghị định 132 của Chính phủ.
Do làm tốt công tác tuyên truyền, tổ chức ký cam kết đến chủ phương tiện và người dân.
Từ trước khi cơn bão số 1 đổ bộ vào tỉnh Hưng Yên.
Nên đến nay, đa số các chủ phương tiện đều chấp hành nghiêm các quy định về luật giao thông đường thủy.
Chủ động bảo dưỡng các phương tiện máy móc, trang bị đầy đủ các phao cứu sinh khi chở người và hàng hóa.
Vì vậy, từ đầu năm cho đến thời điểm hiện tại.
Chưa để xảy ra tai nạn đáng tiếc nào trên các tuyến sông chảy qua địa bàn tỉnh.
các cấp các ngành quan tâm đến người dân ở đây là cho các bác kiểm tra máy móc phà cho nó an toàn
Đây là cho các bác kiểm tra máy móc phà cho nó an toàn. Đơn vị cũng đã tập trung chỉ đạo toàn thể cán bộ chiến sĩ là triển khai cái công tác tuyên truyền, phổ biến.
Các quy định về công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong mùa lũ.
Đặc biệt là đã tổ chức cho cán bộ chiến sĩ xuống các cái.
Bến và các phương tiện chở khách để tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Ngoài công tác tuyên truyền, lực lượng cảnh sát đường thủy tiếp tục tập trung lực lượng.
Tăng cường tuần tra, kiểm soát, phát hiện xử lý kịp thời các trường hợp vi phạm quy định về an toàn bến bãi.
Phương tiện chở khách, phương tiện không đăng ký, đăng kiểm, chở quá tải quá số người quy định.
Người lái phương tiện không có chứng chỉ chuyên môn.
Đồng thời kiên quyết không để các phương tiện không đủ điều kiện an toàn hoạt động trên các tuyến sông.
Nhất là khi mùa mưa bão đang đến gần.
Trong tháng mưa bão, Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế khuyến cáo người dân triển khai các biện pháp đảm bảo vệ sinh an toàn.
Đảm bảo vệ sinh cá nhân, vệ sinh môi trường, an toàn thực phẩm sau những ngày mưa lũ.
Chủ động phòng tránh các bệnh truyền nhiễm thường xảy ra sau mưa lũ gồm tiêu chảy, đau mắt đỏ, viêm đường hô hấp, cảm cúm.
Cụ thể, Cục Y tế Dự phòng khuyến cáo người dân thực hiện ăn chín uống chín, đảm bảo an toàn thực phẩm.
Thường xuyên rửa tay với xà phòng, thực hiện thau rửa bể nước, giếng nước, dụng cụ chứa nước và dùng những hóa chất để khử trùng nước khi mà sử dụng cho ăn uống và sinh hoạt.
Bảo đảm vệ sinh môi trường, thực hiện nguyên tắc nước rút đến đâu làm vệ sinh môi trường đến đó, tổ chức thu gom xử lý chôn xác động vật.
Sử dụng vôi bột hoặc các hóa chất được Bộ Y tế khuyến cáo để xử lý khi chôn cất, phun hóa chất diệt côn trùng truyền bệnh tại các vùng có nguy cơ.
Kịp thời phát hiện và dập tắt dịch bệnh truyền nhiễm như tiêu chảy, đau mắt đỏ, viêm đường hô hấp, nước ăn chân, cảm cúm. Đặc biệt cần đề phòng dịch tả lị, thương hàn.
Liên quan tới bệnh lạ tại Quảng Ngãi, nhiều năm qua, ngành y tế khẳng định nguyên nhân là do người dân sử dụng gạo mốc hay còn gọi là gạo ủ.
Tuy nhiên, từ thực tế cho thấy là người dân vùng cao hai huyện Sơn Hà và Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi không đồng tình, cho rằng gạo mốc gây bệnh.
Để hiểu rõ hơn nguyên nhân dẫn đến thực trạng trên, mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau do nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân thực hiện tại Quảng Ngãi.
Kết quả khảo sát cho thấy các xã có người bị bệnh lạ, hầu hết người dân có thói quen sử dụng gạo mốc. Mình đang rất là quá ngại, đúng không? Nhưng mà em đang cái
Gạo được xay từ lúa ủ, sẫm màu, mủn, có nhiều hạt đen, mốc.
Trong các mẫu gạo lúa tại các hộ gia đình bệnh nhân tái phát và mắc mới bệnh lạ thời gian qua đều sử dụng loại gạo này.
Nhiều trung tâm viện y tế trong nước kiểm nghiệm hầu hết mẫu gạo lúa đều nhiễm nấm mốc có hàm lượng aflatoxin khá cao.
Aflatoxin G1 vượt gấp 100 lần so với giới hạn cho phép.
Tuy nhiên, bao đời nay, người dân ở huyện Ba Tơ, Sơn Hà cũng như nhiều huyện miền núi ở Quảng Ngãi đều sử dụng gạo ủ.
Nếu gạo ủ có nhiều độc tố, có thể là nguyên nhân của căn bệnh lạ, thì hàng ngàn người dân hiện đang dùng gạo này có nguy cơ bị bệnh lạ.
Là bà con ăn là con gạo gạo gạo gạo gạo gạo ủ, gạo gạo đen, gạo lá, dễ gà hai là bị bệnh.
Thì là bây giờ nếu bà con thực hiện ăn gạo trắng như bây giờ là đỡ gây bị bệnh.
Trong khi đó, đối với cha con bệnh nhân mắc hội chứng viêm da dày sừng bàn tay bàn chân.
Đó là bệnh nhân Đinh Văn Nguyên và con trai là Đinh Văn Hoa, cùng trú tại thôn Làng Trai, xã Sơn Ba, huyện Sơn Hà.
Theo các bác sĩ, kết quả xét nghiệm cận lâm sàng, men gan của ông Nguyên tăng cao gấp 5 lần so với bình thường.
Bạch cầu tăng và rối loạn chức năng đông máu, phải truyền plasma tươi.
Ngoài ra, các bộ phận nội tạng khác trong cơ thể cũng bị tổn thương nặng.
Cha con ông Nguyên và người dân ở đây đều ăn loại gạo này.
Nếu như ngành y tế công bố gạo ủ gây bệnh lạ.
Thì việc thay thế gạo cho hàng chục ngàn hộ dân ở các huyện miền núi tỉnh Quảng Ngãi là điều không hề đơn giản.
Theo người đồng bào H'Re thì nghĩ là cũng không phải là khả thi lắm.
Trước đây bà con chúng ta là cũng thường ăn gạo như thế nhưng mà sức khỏe họ là vẫn là tốt, họ vẫn là sống được.
Cũng có tuổi họ sống, tuổi họ cũng cao.
Ngoài việc tăng cường tuyên truyền, kiểm tra khám sàng lọc người dân.
Thì vấn đề thay đổi sinh hoạt sử dụng gạo ủ ăn hàng ngày của người dân hai huyện Sơn Hà và Ba Tơ là điều cấp bách.
Cuộc sống người dân còn nhiều khó khăn, thiếu thốn.
Vì thế các ngành chức năng cần sớm hỗ.
Trợ gạo sạch cho người dân cũng như làm rõ nguyên nhân của bệnh quái ác.
Đã cướp đi hàng chục mạng người và làm hàng trăm người bị bệnh. Chương trình tiếp tục với những tin tức khác. Ban chấp hành Hội Phụ nữ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ Bộ.
Nhiệm kỳ 2011-2016, cán bộ hội viên phụ nữ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã không ngừng rèn luyện đạo đức.
Lối sống, nâng cao bản lĩnh chính trị, trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Nhiều phong trào thi đua sáng tạo được phát động gắn với thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Chấp hành nghiêm điều lệnh Công an Nhân dân và tiêu chí xây dựng gia đình phụ nữ cảnh vệ bền vững.
Hạnh phúc 503 sạch đã thu hút được đông đảo hội viên tích cực tham gia.
Qua đó đã có 18 công trình phần việc của phụ nữ.
Được cấp ủy các đơn vị công nhận, nhiều hội viên phụ nữ được lãnh đạo các cấp biểu dương khen thưởng.
Nhiệm kỳ 2016-2021, Hội Phụ nữ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ tiếp tục đề ra nhiệm vụ.
Phải làm tốt công tác tuyên truyền giáo dục, vận động hội viên thực hiện nghiêm túc.
Các chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, xây dựng gia đình hạnh phúc.
Tích cực tham gia xây dựng, phản biện và giám sát luật pháp, chính sách về bình đẳng giới.
Đại hội cũng đã bầu ra Ban chấp hành Hội Phụ nữ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Nhiệm kỳ 2016-2021 gồm 15 đồng chí.
Với khẩu hiệu khỏe để bảo vệ và xây dựng Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Sáng ngày hôm qua tại Hà Nội đã diễn ra giải thể thao cụm thi đua số 1.
Các đơn vị trực thuộc Bộ trưởng năm 2016 do Cục Xây dựng Phong trào Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tổ chức.
Trong đó có sự tham gia của 11 đơn vị.
của mười một đơn vị tranh tài ở hai nội tương kéo co và bán bàn
Cuộc thi là cơ hội tốt để cán bộ chiến sĩ các đơn vị trong cụm có dịp gặp gỡ, giao lưu, trao đổi kinh nghiệm.
Tăng cường mối quan hệ đoàn kết, gắn bó, phối hợp giữa các đơn vị trong công tác.
Đặc biệt là đẩy mạnh phong trào văn hóa, thể thao, tăng cường sức khỏe trong lực lượng công an nhân dân.
Hưởng ứng phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2016 của Bộ Công an.
Hướng đến kỷ niệm ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Vào ngày hôm qua, trại tạm giam Công an tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức lễ công bố quyết định giảm thời hạn chấp hành án phạt tù.
Cho một số phạm nhân cải tạo tốt đang chấp hành án tại trại giam công an tỉnh.
Hội đồng xét giảm án tha tù tỉnh Quảng Ngãi đã xét giảm án chấp hành hình phạt tù cho 3 phạm nhân.
Đang chấp hành án tại phân trại quản lý cải tạo phạm nhân thuộc trại giam Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Các phạm nhân được giảm án lần này bị các tội.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, cướp tài sản và cố ý gây thương tích.
Phạm nhân được giảm án hình phạt tù nhiều nhất là 5 tháng, ít nhất là 4 tháng.
Giảm án cho các phạm nhân cải tạo tốt là một trong những chính sách khoan hồng của Đảng.
Nhà nước và truyền thống nhân đạo của dân tộc Việt Nam nhằm động viên các phạm nhân phấn đấu rèn luyện.
Trở thành người lương thiện, có ích cho xã hội khi được mãn hạn tù.
Thưa quý vị, trong những năm qua thì việc tổ chức tái hòa nhập cộng đồng cho người chấp hành xong án phạt tù.
Đã trở thành một chủ trương và chính sách lớn ở nước ta.
Từ thực tế thì chúng ta có thể thấy rằng vấn đề tái hòa nhập cho người phạm tội là rất cần thiết.
Vì điều này góp phần ngăn ngừa phòng chống tội phạm hoặc tái phạm tội của người sau khi chấp hành xong án phạt tù.
Phải không chị Xuân?
Vâng, và tại nhiều địa phương bằng sự nỗ lực của bản thân với sự giúp đỡ của chính quyền.
Nhiều người sau khi mãn hạn tù trở về không chỉ hòa nhập tốt với cuộc sống đời thường.
Mà còn vươn lên làm giàu ngay trên chính quê hương của mình.
Và từ việc xây dựng cũng như là phát triển thành công mô hình cảm hóa giáo dục.
Giúp đỡ người lầm lỗi hoàn lương tại xã Thủy Thanh, huyện Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã có nhiều người, nhiều tấm gương phục thiện điển hình. Tên mẹ Nguyễn Thị Huệ.
Mọi công dân khi phát hiện các đối tượng trên hoặc biết thông tin có liên quan về các đối tượng.
Báo ngay cho Cục Cảnh sát truy nã tội phạm, địa chỉ 47 Phạm Văn Đồng, Cầu Giấy, Hà Nội.
Điện thoại 06923 21667, di động 0946 314 429 hoặc báo cho cơ quan công an nơi gần nhất biết để xử lý.
Chúng tôi đảm bảo giữ bí mật cho người đã cung cấp tin.
Và có phần thưởng với người đã cung cấp tin có giá trị để bắt được đối tượng.
Người nào bao che, chứa chấp các đối tượng trên.
Thì bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Đề nghị thân nhân, gia đình các đối tượng trên.
Có trách nhiệm động viên, giải thích cho người bị truy nã ra đầu thú.
Để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Lực lượng chức năng các tỉnh xử phạt hơn 4.000 phương tiện vi phạm.
Thông qua dữ liệu hộp đen trong 7 tháng đầu năm.
Xe buýt Thành phố Hồ Chí Minh đang từng bước tự làm mới mình.
Với mong muốn vận động người dân sử dụng phương tiện giao thông công cộng.
Thay thế phương tiện xe cá nhân.
Mời quý vị và các bạn đến với những tin tức giao thông đáng chú ý.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết.
Trong 7 tháng của năm 2016.
Lực lượng chức năng của các tỉnh thành đã tiến hành xử phạt với 4.025 xe.
Thông qua dữ liệu của các thiết bị giám sát hành trình.
Qua tổng hợp kết quả truyền dữ liệu hộp đen gửi về hệ thống của Tổng cục cho thấy.
Trong tháng 7, các sở giao thông vận tải đã xử lý 756 xe.
Thu hồi giấy phép kinh doanh vận tải một đơn vị.
Tính chung lũy kế 7 tháng đầu năm 2000.
Lực lượng chức năng đã xử lý vi phạm đối với 4.025 phương tiện.
Thu hồi giấy phép kinh doanh vận tải 6 đơn vị.
Nhằm đảm bảo mục tiêu giảm thiểu tai nạn giao thông.
Giảm số vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng liên quan đến hoạt động của xe kinh doanh vận tải.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Tiếp tục quan tâm chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải.
Tăng cường công tác theo dõi, giám sát và xử lý theo đúng quy định.
Thực hiện thỏa thuận giữa công an và Bưu điện tỉnh Quảng Ninh.
Từ ngày 15 tháng 8 vừa qua, Bưu điện tỉnh Quảng Ninh triển khai thực hiện thu nộp tiền xử phạt.
Và chuyển trả giấy tờ tạm giữ trong lĩnh vực giao thông đường bộ qua bưu điện.
Tại một số điểm xử lý vi phạm của lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt, công an tỉnh Quảng Ninh.
Sau 10 ngày từ ngày 15 đến ngày 25 tháng 8, bộ phận dịch vụ tại thành phố Hạ Long đã tiếp nhận.
Thu nộp tiền phạt, không có chuyển phát giấy tờ tạm giữ đối với gần 300 trường hợp vi phạm giao thông.
Do các tổ tuần tra kiểm soát của Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt, Công an tỉnh Quảng Ninh xử lý.
Với mức phí 25.000 đồng một trường hợp.
Dịch vụ thu nộp tiền xử phạt và chuyển trả giấy tờ tạm giữ trong lĩnh vực giao thông đường bộ qua bưu điện.
Đã góp phần giảm thời gian và chi phí đi lại của công dân.
Tiếp theo là thông tin về các vụ tai nạn giao thông xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh mà phóng viên chúng tôi vừa chuyển về.
Khoảng 14 h ngày 26 tháng 8.
Anh Trần Văn Thống, 22 tuổi, chạy xe máy không biển số từ đường dẫn cao tốc Tp Hcm, Long Thành, Dầu Giây.
Băng ngang đường Mai Chí Thọ để qua làn xe máy thì bị xe bồn biển số 51E 03500 lao tông trúng rồi cán qua người anh Thống.
Khiến thanh niên này tử vong tại chỗ.
Một số người cho biết anh Thống hiện là công nhân cho một công trình xây dựng trên địa bàn quận 2, thành phố Hồ Chí Minh.
Vào cùng ngày, một chiếc xe ben chạy trên tuyến đường Nguyễn Văn Trỗi.
Quận Phú Nhuận, tp Hcm bất ngờ làm rơi hàng chục mét khối đất cát xuống đường.
Tuy không xảy ra thương tích về người, nhưng đất cát rơi vương vãi khắp mặt đường.
Che lấp cả một phần đường dây xe lửa, ảnh hưởng đến an toàn giao thông đường sắt qua khu vực.
Do xảy ra vào thời gian cao điểm nên đã khiến giao thông qua khu vực hướng ra sân bay Tân Sơn Nhất bị ùn ứ kéo dài trong nhiều giờ.
Cảnh sát giao thông quận Phú Nhuận đã lập biên bản xử lý tài xế xe ben theo quy định của pháp luật.
Các công trình giao thông trọng điểm đã và đang hình thành, góp phần một phần không nhỏ vào sự chuyển mình mạnh mẽ của thành phố Hồ Chí Minh.
Và xe buýt thành phố cũng đang có nỗ lực làm mới mình với mong muốn vận động người dân sử dụng phương tiện giao thông công cộng thay thế phương tiện xe cá nhân.
Bất kỳ đô thị nào trên thế giới đều phải xem trọng việc phát triển mạng lưới vận tải hành khách công cộng.
Bởi đây là giải pháp quan trọng để hạn chế dần việc sử dụng xe cá nhân, giảm ùn tắc giao thông.
Hiện nay, vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt ở thành phố Hồ Chí Minh còn rất nhiều bất cập như mạng lưới tuyến chưa đa dạng, xe xuống cấp hay bỏ chuyến, bỏ trạm, năng lực quản lý còn nhiều hạn chế.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, ngành vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt đã có rất nhiều nỗ lực cải tiến.
Cụ thể như lắp đặt hệ thống bảng tín hiệu điện tử báo giờ đi giờ đến, báo hành trình cụ thể của từng tuyến xe buýt tại các trạm chính để hành khách dễ theo dõi.

Và dự kiến từ nay đến cuối năm thì chúng tôi sẽ thay thế thêm khoảng gần 300 xe nữa, nâng tổng số phương tiện xe buýt mới thay là khoảng gần 600 xe.
Số lượng còn lại thì khoảng hơn 1.000 xe thì sẽ thực hiện đầu tư trong năm 2017.
Như vậy, chỉ trong thời gian ngắn, dịch vụ vận tải công cộng bằng xe buýt đã vực dậy và tạo bước đột phá mới cho chính mình.